Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức hội nghị triển khai đề án bảo vệ, khôi phục và phát triển rừng bền vững vùng Tây Nguyên giai đoạn 2016-2030 vừa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Theo mục tiêu của đề án thì đến năm 2030, nâng tỷ lệ che phủ rừng Tây Nguyên lên 40.
Nhằm ngăn chặn đẩy lùi tình trạng mất rừng, từng bước khôi phục phát triển rừng bền vững, bảo vệ môi trường sinh thái, bảo tồn đa dạng sinh học, cung cấp dịch vụ môi trường rừng, góp phần phát triển kinh tế xã hội khu vực Tây Nguyên.
Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án bảo vệ, khôi phục và phát triển rừng bền vững vùng Tây Nguyên giai đoạn 2016-2030 với tổng vốn hơn 28,5 nghìn tỷ đồng.
Với mục tiêu cụ thể, đến năm 2030, diện tích rừng Tây Nguyên đạt khoảng 2,72 triệu hectare, nâng tỷ lệ.
Để triển khai thực hiện tốt đề án, các tỉnh Tây Nguyên cần quyết liệt hơn trong công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng gắn với trách nhiệm cụ thể, coi trọng việc phát triển lâm nghiệp công nghệ cao, cải thiện sinh kế, phát triển lâm nghiệp theo chuỗi giá trị và cấp chứng chỉ rừng.